Hà Nội phát hiện 404 ca COVID-19 mới ngày 18 tháng 5. Sở Y tế Hà Nội chiều ngày 18 tháng 5 cho biết.
Trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 404 ca COVID-19 tại tất cả các quận, huyện, thị xã. Hôm qua có một F0 tử vong.
Cụ thể, 404 bệnh nhân phân bố tại 133 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận, huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 36, Hoàng Mai 33, Đông Anh 33, Thanh Xuân 29, Long Biên 28.
Như vậy, cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là hơn 1,597 triệu ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội.
Đến nay, trên địa bàn thành phố còn 87.917 đang điều trị, giảm gần 2.700 ca.
Trong đó có 146 ca điều trị tại bệnh viện và hơn 87.700 ca theo dõi tại nhà.
Hôm qua ngày 17 tháng 5, thành phố đã có một ca COVID-19 tử vong.
Nâng số ca tử vong tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là 1.700.
Đây là ngày đầu tiên sau 28 ngày, thủ đô không ghi nhận ca tử vong do COVID-19.
Về tiêm vaccine covid mười chín.
Tính từ chiều ngày 16 tháng 4 đến hết ngày 17 tháng 5.
Hà Nội đã triển khai tiêm mũi 1 cho 170.534 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Mới đây, Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn điều chỉnh một số quy định về sàng lọc, phân luồng.
Xét nghiệm người nghi nhiễm SARS-CoV-2 và thu dung điều trị người mắc COVID-19 trong cơ sở khám chữa bệnh.
Bộ Y tế đã có những điều chỉnh như thế nào để phù hợp với bối cảnh dịch bệnh hiện nay?
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Theo Bộ Y tế, người đang điều trị trong bệnh viện nếu mắc COVID-19 sẽ gây nhiều khó khăn cho công tác điều trị.
Do vậy, cần tổ chức tốt công tác sàng lọc, phát hiện sớm người nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Đặc biệt tại các khoa tập trung người bệnh nặng, có nguy cơ cao và tập trung cấp cứu.
Điều trị ưu tiên giảm tử vong liên quan đến covid mười chín.
Bộ Y tế nêu rõ, dựa trên hướng dẫn chung mới nhất của Bộ Y tế.
Bệnh viện chủ động xây dựng, cập nhật và duy trì quy trình đón tiếp.
Sàng lọc, phân luồng, khám bệnh, xét nghiệm, điều trị và chuyển viện cho người mắc covid mười chín.
Theo hướng linh hoạt, cắt giảm các thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tiếp cận với các dịch vụ y tế.
Căn cứ trên phạm vi chuyên môn, điều kiện nhân lực, cơ sở vật chất, hạ tầng, cấu trúc sẵn có.
Bệnh viện nghiên cứu, thiết kế quy trình thuận tiện.
Hợp lý trên nguyên tắc giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2.
Về sàng lọc phân luồng, áp dụng chung cho các bệnh viện công lập, tư nhân, có một cổng, nhiều cổng.
Cách đặt biển báo, chỉ dẫn với các khu vực sàng lọc, các bệnh viện chủ động công tác thực hiện các biện pháp phòng dịch như.
Hướng dẫn người vào bệnh viện đeo khẩu trang, khử khuẩn tay, đo thân nhiệt, giữ khoảng cách.
Các khu vực sàng lọc bảo đảm thông khí, bố trí đầy đủ phương tiện kiểm soát nhiễm khuẩn.
Vệ sinh tay, túi, thùng, phương tiện và thực hiện quản lý chất thải, vệ sinh môi trường theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng các kỹ thuật nhằm phát hiện tình trạng nhiễm SARS-CoV-2 đối với các trường hợp.
Người đến khám tại bệnh viện, người bệnh nội trú, nhân viên y tế nếu nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như có các dấu hiệu ho, sốt, chảy mũi, đau rát họng, tức ngực, khó thở, đau mỏi người, mất vị giác.
Khiếu giác và các dấu hiệu bất thường khác có liên quan sau khi khám sàng lọc COVID-19.
Bệnh viện tập trung đánh giá nguy cơ và phát hiện các dấu hiệu nghi ngờ mắc COVID-19 để chỉ định xét nghiệm.
Cho người bệnh trước khi làm phẫu thuật.
Người bệnh tại các khoa có nguy cơ cao như hồi sức tích cực, đột quỵ, lọc máu, thận nhân tạo, hậu phẫu.
Và người bệnh khác theo yêu cầu chuyên môn trên nguyên tắc bảo vệ đối tượng có nguy cơ cao, hạn chế tối đa lây nhiễm.
Các đối tượng khác như người chăm sóc người bệnh, người cung ứng dịch vụ cho bệnh viện.
Người đến công tác, làm việc với bệnh viện, học viên, khách đến thăm.
Nếu có dấu hiệu nghi ngờ mắc covid mười chín như trên, cần chủ động đến khu vực khám sàng lọc covid mười chín.
Và thực hiện theo hướng dẫn, chỉ định của nhân viên y tế.
Về cách tổ chức khu vực điều trị người bệnh COVID-19, hướng dẫn của Bộ Y tế nêu rõ.
Khu vực điều trị COVID-19 được tổ chức tại một trong các địa điểm như khoa truyền nhiễm.
Hoặc bố trí buồng bệnh hoặc khu vực điều trị COVID-19 trong khoa lâm sàng hoặc liên khoa lâm sàng.
Hoặc thiết lập khu vực điều trị covid mười chín trong cơ sở khám chữa bệnh.
Tại khoa hồi sức tích cực, bố trí buồng bệnh hoặc khu vực để cấp cứu.
Điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.
Thủ trưởng cơ sở khám bệnh, chữa bệnh căn cứ trên điều kiện cơ sở vật chất, khoa, phòng.
Trong cơ sở khám bệnh, chữa bệnh để bố trí khu vực điều trị COVID-19 cho những người bệnh mắc COVID-19.
Khi đến hoặc trong quá trình khám chữa bệnh tại cơ sở theo một hoặc một số cách nêu tại điểm a.
Thực hiện chuyển tuyến những người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch khi vượt quá năng lực chuyên môn.
Của cơ sở khám chữa bệnh theo quy định hiện hành hoặc theo hướng dẫn của Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố trực thuộc trung ương.
Tuy Việt Nam đã đi qua đỉnh dịch COVID-19 trong trạng thái mới, nhưng Bộ Y tế vẫn ra hướng dẫn.
Sàng lọc, phân luồng người nghi nhiễm trong cơ sở khám chữa bệnh để giảm tối thiểu lây nhiễm.
Đồng thời khuyến cáo mọi người không được coi thường việc tuân thủ quy định phòng dịch 5K.
Thưa quý vị, những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại thủ đô đã giảm sâu, phần lớn các bệnh nhân F0.
Đều điều trị tại nhà. Do đó, thành phố Hà Nội đã ra quyết định giải thể 13 cơ sở thu dung và điều trị.
Người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Trước bối cảnh dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố giảm mạnh, nhất là những ngày gần đây.
Trung bình mỗi ngày chỉ ghi nhận từ 400 đến 500 ca mắc. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành.
Quyết định 1557 về việc giải thể các cơ sở.
Thu dung điều trị người bệnh covid mười chín không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Các cơ sở bị giải thể gồm cơ sở thu dung tại dự án nhà ở cao tầng khu đô thị Đền Lừ 3, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai, cơ sở thu dung tại ký túc xá.
Trường Đại học Phenica, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông. Cơ sở thu dung tại khu nhà ở tái định cư.
Phường Thượng Thanh, quận Long Biên. Cơ sở thu dung tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại trung cư 4A, dự án Nam Đại Cổ Việt, số 8 Tạ Quang Bửu, phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng.
Cơ sở thu dung tại khu tái định cư phường Xuân La, quận Tây Hồ. Cơ sở thu dung tại nhà B, C, khu tái định cư.
Phường Trần Phú, quận Hoàng Mai. Cơ sở thu dung tại khu nhà tái định cư cao tầng C13 DD1, phường Trần Phú.
Quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại dự án xây dựng nhà 30T1, 30T2, ô đất A14 thuộc khu đô thị Nam Trung Yên, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT3, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2 Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT2, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2, Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT1, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2, Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Theo Sở Y tế Hà Nội, gần một tháng nay, số ca mắc mới của Hà Nội dưới 1.000 ca một ngày.
Đặc biệt trong gần một tuần nay, số ca ghi nhận mỗi ngày ở thủ đô chỉ dưới 500 ca.
Toàn thành phố chỉ còn 143 ca điều trị tại các bệnh viện, số còn lại theo dõi tại nhà.
Ngày qua, Hà Nội không có bệnh nhân COVID-19 tử vong.